Ngay sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có đề nghị về việc áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 CTTG.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đồng ý để thành phố áp dụng có dự lệnh chỉ thị này.
Trên cơ sở diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, chủng virus mới Delta có tốc độ lây lan nhanh hơn.
Nguy hiểm hơn với nhiều tình huống đặc thù chưa có tiền lệ.
Thủ tướng yêu cầu Thường trực Thành ủy thành phố cần tiếp tục nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất, kịp thời chỉ đạo cấp ủy và chính quyền các cấp.
Căn cứ chức năng và nhiệm vụ được giao, bám sát tình hình dịch bệnh và đặc điểm của từng địa bàn.
Để tổ chức triển khai kịp thời, đúng quy định, hiệu quả.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu thành phố với tinh thần vừa chống dịch vừa sản xuất.
Chống dịch để sản xuất, sản xuất để chống dịch, chống dịch hiệu quả để nhanh chóng ngăn chặn.
Kiềm chế, đẩy lùi dịch bệnh, nhưng cũng tạo thuận lợi tối đa để các khu công nghiệp.
Khu chế xuất, khu công nghệ cao, nhà máy và cơ sở sản xuất tiếp tục hoạt động.
Bên cạnh đó là tăng cường công tác thông tin tuyên truyền và vận động để nhân dân hiểu.
Bình tĩnh, chia sẻ và tích cực thực hiện các giải pháp phòng chống dịch an toàn, hiệu quả.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hoạt động thông tin xuyên tạc, gây nghi ngờ, làm dối nội bộ.
Nhất là các hành vi biểu hiện cực đoan, kích động.
Thủ tướng cũng giao Bộ Y tế chủ động phối hợp, ưu tiên phân bổ vaccine sẽ về trong tháng 7 năm 2021.
Cho thành phố, đồng thời chỉ đạo hướng dẫn việc tổ chức tiêm vaccine kịp thời, an toàn và hiệu quả.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành có liên quan chỉ đạo các đơn vị.
Lực lượng chức năng chủ động phối hợp chặt chẽ với thành phố trong quá trình triển khai các hoạt động.
Phòng chống dịch và bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đời sống tối thiểu của nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương chủ động phối hợp chặt chẽ, hiệu quả.
Đồng thời chia sẻ trách nhiệm, cảm thông với thành phố.
Trên cơ sở đề nghị của thành phố, hỗ trợ thành phố cả nguồn nhân lực và trang thiết bị phòng chống dịch.
Có phương án tiếp nhận các phương tiện giao thông vận tải, hàng hóa và người đến từ thành phố.
Bảo đảm đúng quy trình, thủ tục, yêu cầu về phòng chống dịch.